Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật. Cơ quan điều tra Công an tỉnh Trà Vinh đã khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt tạm giam đối với Lê Hoàng Minh, sinh năm 1979, nguyên là thành viên Ban Kiểm soát Quỹ tín dụng Long Bình. Khởi tố bị can, cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nguyễn Minh Liệt, Phan Thị Ngọc Vệ, nguyên giám đốc Quỹ tín dụng Long Bình và Đồng Minh Toàn, sinh năm 1979, nguyên phó giám đốc Quỹ tín dụng Long Bình để điều tra.
Cùng về hành vi vi phạm hoạt động ngân hàng, hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng. Theo kết quả điều tra, với vai trò là thành viên ban kiểm soát quỹ tín dụng, từ tháng 11 năm 2016 cho đến tháng 5 năm 2017.
Minh đã ký lập các thủ tục liên quan đến hoạt động cho vay trái với quy định, xét duyệt cho vay không đúng đối tượng cấp tín dụng liên quan đến 10 hồ sơ với tổng số tiền là trên 6,7 tỷ đồng, gây thiệt hại cho quỹ tín dụng.
Nguyễn Minh Liệt với vai trò là giám đốc quỹ tín dụng đã thực hiện cho vay không đúng đối tượng cấp tín dụng, hợp thức hóa thủ tục kết nạp thành viên quỹ tín dụng, vi phạm điều kiện vay vốn, không thẩm định việc vay vốn, vi phạm quy chế cho vay và đã tham gia ký 14 hồ sơ cho vay số tiền trên 8 tỷ đồng.
Với những hành vi sai phạm như trên, Toàn đã ký 4 hồ sơ vay gây thiệt hại trên 3,9 tỷ đồng và Vệ đã ký 11 hồ sơ gây thiệt hại trên 5 tỷ đồng.
Với hành vi giết người, 7 bị can vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bến Tre bắt tạm giam để điều tra.
Trước đó, Bùi Tấn Đạt gặp Nguyễn Tiền Giang và được Giang nhờ giới thiệu đi làm tàu biển. Đạt đồng ý và cho Giang tạm ứng trước số tiền công là 12,5 triệu đồng.
Tuy nhiên, Giang không đi làm như đã hẹn mà đi làm tàu biển cho một chủ tàu khác.
Sau khi trở vào đất liền, Giang có đem trả lại số tiền cho Đạt và trả thêm 2,5 triệu đồng coi như lãi suất.
Đạt không đồng ý và đòi thêm lãi suất cao hơn.
Nên hai người xảy ra mâu thuẫn.
Sang nhờ Phan Trí Tùng ra mặt để giải quyết việc nhưng không thành.
Đến ngày 29 tháng 4 năm 2023.
Nhóm của Tùng trong lúc đang nhậu thì quyết định mang theo hung khí đến nhà Đạt giải quyết.
Tại đây, nhóm đối tượng trên và người nhà của Đạt xảy ra xô xát.
Hậu quả, Đạt và bốn người nhà của mình đều bị thương tích nặng.
Riêng Đạt tử vong trên đường đi cấp cứu.
Sau 4 lần block B của trung cư Phú Hoàng Anh.
huyện nhà bè tp hcm bị đối tượng lạ mặt

Phóng hỏa gây hoang mang trong cộng đồng cư dân.
Công an huyện Nhà Bè đã tổ chức mật phục.
Và bắt được nghi can đang thực hiện lần phóng hỏa thứ năm.
Bước đầu nghi can này chưa khai báo rõ ràng.
Nên danh tính cũng như nguyên nhân dẫn đến việc nhiều lần phóng hỏa chưa được công bố.
Trước đó, qua hình ảnh camera của sảnh Block A và B.
trung cư Phú Hoàng Anh ghi lại.
Một người phụ nữ tiếp cận sảnh của trung cư.
Khu vực tấm kính giếng trời hồ nước tiểu cảnh Block AB.
Chút xăng từ một can nhựa xuống.
Sau 2 đến 3 lần thực hiện hành vi châm lửa.
Đám cháy bùng phát và người phụ nữ này bỏ chạy ra đường.
Vì trung cư này đã 4 lần bị phóng hỏa.
Nên công an huyện Nhà Bè đã tổ chức công tác túc trực tại đây.
Để phối hợp với bảo vệ vây bắt đối tượng.
Khi đám cháy bùng phát.
Người phụ nữ chạy ra xe máy dựng sẵn ở ngoài đường.
Đã cắm chìa khóa định lên xe nổ máy tháo chạy.
Thì bị tổ công tác phối hợp với bảo vệ.
Vây bắt và khống chế được đưa về trụ sở.
Bước đầu công an huyện Nhà Bè cho biết.
Đã nắm được nguyên nhân dẫn đến việc trung cư nhiều lần bị phóng hỏa.
Công an huyện Nhà Bè nghi ngờ.
Nghi can trên chỉ là người được thuê mướn để thực hiện hành vi trên.
Nên tiếp tục điều tra, làm việc với những người liên quan.
Để làm rõ mục đích phóng hỏa.
Và có biện pháp xử lý trong thời gian tới.
Liên quan đến vụ việc xe ô tô của một phóng viên báo Tuổi Trẻ.
Vùng Nam Trung Bộ Tây Nguyên bị tạt sơn.
Công an phường Tân Lợi phối hợp với công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Đã trích xuất toàn bộ camera an ninh xung quanh nhà phóng viên này.
Nhằm nhanh chóng tìm ra thủ phạm thực hiện hành vi trên.
Trước đó vào khoảng 11 giờ trưa ngày 30 tháng 4.
Tại nhà riêng ở phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột.
Phóng viên này phát hiện ô tô của gia đình bị kẻ gian tạt sơn đỏ kín nóc và đuôi xe.
Sự việc được báo lên công an phường Tân Lợi và công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Văn phòng đại diện báo Tuổi Trẻ vùng Nam Trung Bộ Tây Nguyên.

Đề nghị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk làm rõ việc này.
Theo phóng viên này, gần đây trên báo Tuổi Trẻ có đăng một số bài viết.
Liên quan đến nạn xây dựng khu du lịch nghỉ dưỡng trái phép.
Ở đồi Chuối, phường Tân Lợi và trại ngựa ở xã Cư Bua.
Vụ hủy hoại đất, phá rừng ở Buôn Com Leo, xã Hòa Thắng, thành phố Buôn Ma Thuột.
Do phóng viên này thực hiện.
Vụ việc làm ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự của địa phương.
Đối tượng Tạt Sơn rất manh động.
Hiện cơ quan công an đang điều tra xác minh để tìm ra thủ phạm, xử lý nghiêm trước pháp luật.
Vào tối ngày hôm qua 5 tháng 5, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Đà Nẵng.
Đã phát hiện và ngăn chặn một nhóm thanh thiếu niên vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Có biểu hiện chuẩn bị hung khí đánh nhau.
Vào thời điểm trên, đội tuần tra dẫn đoàn phòng cảnh sát giao thông công an thành phố.
Đang làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát trên địa bàn tuyến đường Võ Chí Công.
Thuộc phường Hòa Xuân, quận Cẩm Lệ.
Thì phát hiện khoảng 5 đối tượng thanh thiếu niên điều khiển ba xe máy không đội mũ bảo hiểm.
Nên tiến hành chốt chặn kiểm tra.
Cả năm thanh thiếu niên này đều 14 tuổi, cùng trú tại phường Mỹ An, quận Ngũ Hành Sơn.
Qua truy xét, tổ công tác đã phát hiện và thu giữ một dao, 5 xiên chĩa có cán.
Mà các thanh thiếu niên này chia ra cất giấu tại hai địa điểm.
Ở phường Hòa Quý và phường Mỹ An.
Hiện phòng cảnh sát giao thông công an thành phố.
Đã lập biên bản xử lý vi phạm về trật tự an toàn giao thông với các đối tượng.
Và bàn giao tăng vật cho công an phường Hòa Xuân.
Tiếp nhận điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng.
Đã xác định được đối tượng thực hiện vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn.
Là Đặng Hoàng Huy, sinh năm 2004, chú huyện Mỹ Xuyên.
Cụ thể vào khoảng 3 giờ 30 phút rạng sáng ngày 4 tháng 5.
Huy cùng với một đối tượng khác đi xe máy đến một căn nhà.
Trên đường tỉnh lộ 940 thuộc xã Gia Hòa 1, huyện Mỹ Xuyên.
Phát hiện trong nhà không có người.
Hai đối tượng đã dùng kìm cộng lực cắt khóa cửa.
Sau đó đột nhập vào bên trong.
Lấy trộm nhiều tài sản, đồ vật sử dụng để sửa xe máy và phụ tùng xe máy.
Cùng với hai điện thoại di động.
Tổng giá trị tài sản ước tính là khoảng 30 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, đối tượng Huy đã thừa nhận toàn bộ hành vi của mình.
Hiện cơ quan công an đang triệu tập đối tượng còn lại.
Để điều tra làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước tình trạng xảy ra loạt vụ cắt trộm dây điện.
Gây sự cố mất điện và ảnh hưởng đến sinh hoạt của người dân.
Công an phường Nghĩa Chánh, thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi.
Đã khẩn trương điều tra làm rõ thủ phạm.
Tháng 4 vừa qua, nhiều hộ kinh doanh tại khu vực quảng trường.
Và công viên nhỏ tại phía trước Cục Hải quan, phường Nghĩa Chánh đã bị kẻ gian cắt trộm dây điện, làm thiệt hại gần 10 triệu đồng. Để ảnh hưởng đến kinh tế.

đặc biệt người dân tại đường lê thánh tôn
thuộc tổ dân phố bốn phường nghĩa chánh
Rồi mùng 5 tháng 4 mới mua bét lại là mùng 5 tháng 4 nó.
Đặc biệt, người dân tại đường Lê Thánh Tôn thuộc tổ dân phố 4, phường Nghĩa Chánh đã lắp đặt hệ thống dây điện nối với cổng chào để chào mừng lễ 30 tháng 4.
Tuy nhiên, sau khi lắp đặt xong và chạy chữ cổng chào điện tử thì bị đối tượng.
và chạy chữ cổng trào địa tử
Trộm đã lợi dụng vào cái buổi đêm tối và vắng vẻ nên là đã cắt dây điện.
Trước tình hình trên, tổ phòng chống tội phạm công an phường Nghĩa Chánh.
Đã tiến hành xác minh, thu thập và ra soát đối tượng.
Để kịp thời truy bắt, xử.
Lý nghiêm, không để đối tượng tiếp tục gây mất an ninh trật tự.
Tại địa bàn.
Đối tượng gây án là Phạm Đình Lâm.
Tuổi, ở phường Tránh Lộ, thành phố Quảng Ngãi.
Bước đầu Lâm khai nhận.
Đã thực hiện gần 10 vụ trộm cắp dây điện.
Trên địa bàn, sau đó đem đốt.
Lấy đồng bán.
Qua cái sự việc nêu trên thì.
Công an phường Nghĩa Chánh khuyến cáo người dân.
Sau khi buôn bán xong.
Để đảm bảo có an toàn cho việc sử dụng điện.
Yêu cầu người dân là.
Phải thu gom dây điện.
Để tránh ảnh hưởng.
Đến cái việc là.
Gây ảnh hưởng trong quá trình.
Sử dụng điện cũng như là tránh trường hợp.
Đối tượng lợi dụng để mà cắt dây điện của người dân.
Công an phường Nghĩa Chánh.
Đã thu giữ phương tiện xe máy.
mà đối tượng Lâm sử dụng.
Xác định hiện trường nơi Lâm đốt dây điện.
Hiện vụ việc đã chuyển cho cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tp Quảng Ngãi thụ lý theo quy định.
Tiếp theo là những thông tin truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tp Hà Nội đã ra quyết định truy nã.
Đối với ba đối tượng.
Cùng với tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng Hà Tuấn Linh.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi sáu
hộ khẩu thường trú tại số 18.
Ngõ 61 trên 16 Nguyễn Văn Giáp.
Tổ 15, phường Cầu Diễn, quận Nam Từ Liêm, thành.

Đối tượng Lò Văn Kiêm.
Sinh năm 1993.
Hộ khẩu thường trú tại bản Kép, xã Triềng Sinh, huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên.
Và đối tượng Trịnh Quang Hào.
Sinh năm 1997.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Đỗ Thượng, xã Quang Vinh, huyện Ân Thi, tỉnh Hưng Yên.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.